Thông tin dân cư trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và chuẩn.

chính phủ thường kỳ tháng tám năm hai nghìn hai mươi để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng tám
và tám tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Tháng đầu năm 2020. Tham dự buổi họp báo có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Và đông đảo phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí.
Tại buổi họp báo, vấn đề liên quan đến kết quả điều tra vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Trong việc thực hiện các đề án lắp đặt máy, thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh.
Tại Bệnh viện Bạch Mai theo hình thức xã hội hóa đã được phóng viên đặt câu hỏi.
Tới các bộ ngành liên quan.
Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, kết quả điều tra bước đầu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định có một số cá nhân tại Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế.
BMS và Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS có thủ đoạn gian dối.
Câu kết hợp thức các thủ tục để nâng khống lên nhiều lần giá trị hệ thống thiết bị y tế.
Cụ thể là việc lắp đặt hệ thống robot hỗ trợ phẫu thuật thần kinh. Giá hệ thống robot 7,4 tỷ đồng, chi phí khấu hao máy cho một ca bệnh là khoảng hơn 4 triệu đồng. Tuy nhiên với cái giá mà họ khai là 39 tỷ đồng thì người bệnh phải chi trả chi phí khấu hao máy là 23 triệu đồng trên một ca, chênh lệch là.
18 triệu đồng trên một ca. Trong các cái năm từ 17 đến 19 thì bệnh viện Bạch Mai đã thanh toán tổng cộng là 550 ca.
Số tiền chênh lệch các đối tượng hưởng lợi chiếm đoạt của người bệnh là khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Thì hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra đang tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ các hành vi vi phạm của các bị can, mở rộng điều tra.
Tìm những sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau khi có vụ việc xảy ra.
Bộ Y tế cũng đã có chỉ đạo các đơn vị, trong đó thì có Bạch Mai.
Bệnh viện Bạch Mai cũng đã rà soát lại các hợp đồng liên doanh liên kết.
Và thực hiện điều chỉnh giảm giá dịch vụ thực hiện trên các máy đầu tư.
Từ cái nguồn vốn nhàn rỗi của hệ thống nhà thuốc bệnh viện.
Và điều chỉnh 18 dịch vụ xuống bằng mức giá cái thanh toán với cơ quan bảo hiểm y tế.
Cái máy mà giá từ 5 triệu đồng ấy thì giảm xuống còn 4 triệu 300 nghìn đồng một ca.
Điều chỉnh và tiếp.
Đó là chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo bộ có một cái chỉ thị về cái liên doanh liên kết.
Chỉ thị này trong tuần tới cũng sẽ ban hành và chúng tôi cũng sẽ thông báo công khai và gửi cho các nhà báo. Đánh.
Cũng tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm pate Minh Chay.
Hiện chưa có cá nhân, cơ quan nào phải chịu trách nhiệm.
Đại diện Bộ Y tế cho biết đã chuyển hồ sơ vụ việc sang Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ vụ việc.
Công ty Lối Sống Mới này thì do cái Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm thủy sản của Hà Nội.
Trực thuộc ngành nông nghiệp phát triển nông thôn cấp cái giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh.
Và cái sản phẩm pate Minh Chay này cũng do công ty này công bố cái sản phẩm này.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng của Bộ Công Thương thì cũng đã có khuyến cáo và đề nghị là dừng cái sản phẩm này.
Đối với doanh nghiệp cũng như là đối với người tiêu dùng.
Và khi chúng tôi là nhận được những cái đơn chính thức mà của người tiêu dùng, của người dân mà đã sử dụng sản phẩm này.
Thì sẽ có cái việc điều tra để xác định được các cái sự liên quan của các bên có liên quan.
Cũng tại buổi họp báo, Thiếu tướng Tô Ân Sô thông tin đến báo chí về một số sai phạm của ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Trung bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật.
Có một số tài liệu liên quan đến vụ án Nhật Cường.
Quy định quản lý tài sản gây thất thoát tại thành phố Hà Nội trong quá trình triển khai việc xử lý ô nhiễm nước hồ.
Từ chế phẩm Redoxy 3C gây thất thoát cho nhà nước khoảng 41 tỷ đồng.
Thiếu tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Ông Trung có vai trò trách nhiệm ở đâu và đến mức nào thì cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ.
Phát biểu tại phiên họp lần thứ tư Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội lần thứ 13 của Đảng, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban.
Yêu cầu các thành viên tiểu ban ra soát lại kế hoạch, lịch công tác, phân công nhiệm vụ của tiểu ban.
Quyết liệt chỉ đạo hoàn thành đúng tiến độ các mặt công tác.
Nhất là các nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn theo phương án đã đề ra.
Cùng với đó, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tập trung thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Từ sau phiên họp thứ ba đến nay, tình hình an ninh trật tự liên quan đến Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng nhìn chung được đảm bảo tốt.
Công an các đơn vị địa phương đã nắm chắc tình hình, phân tích, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình.
Liên quan đến an ninh trật tự, Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Kịp thời báo cáo, kiến nghị với lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo bộ.
Nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng bảo đảm an ninh trật tự.
Xử lý các vấn đề phức tạp nảy sinh trong quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn, phục vụ tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục làm tốt công tác.
Nắm tình hình, chủ động triển khai các biện pháp, đối sách đấu tranh, vô hiệu hóa từ sớm.
Từ xa các âm mưu hoạt động chống phá, tăng cường ra soát, thẩm định chặt chẽ tiêu chuẩn chính trị.
Tham mưu cấp ủy các cấp xử lý các trường hợp vi phạm tiêu chuẩn, tổ chức đại hội đảng theo đúng quy định.
Không để xảy ra tình trạng vi phạm điều lệ Đảng, vi phạm quy chế bầu cử trong Đảng.
Đồng thời, thực hiện nghiêm công tác bảo vệ bí mật nội bộ, bí mật nhà nước liên quan đến đại hội.
Xử lý nghiêm cán bộ đảng viên vi phạm nội quy, quy định của pháp luật và điều lệ Đảng.
Tập trung thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm, quản lý chặt chẽ vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, triển khai các biện pháp phòng chống cháy nổ, đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông, phục vụ tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý mọi công tác bảo đảm an ninh trật tự đại hội Đảng phải tuân thủ.
Các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19, công an các đơn vị địa phương ra soát lại các phương án.
Trang thiết bị, vật tư, cơ sở vật chất, chuẩn bị sẵn sàng với lực lượng và phương tiện, xử lý tốt.
Các tình huống phát sinh, sớm triển khai các phương án kiểm soát an ninh, triển khai lực lượng tham gia.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự phù hợp với tình hình thực tiễn đặt ra.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến làm việc tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác.
Kết quả nổi bật của Công an Hà Tĩnh những tháng đầu năm 2020 và kết quả bước đầu ra quân tấn công.
Trấn áp tội phạm, bảo vệ các sự kiện chính trị quan trọng năm 2020.
Những tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện quyết liệt, đồng bộ, có hiệu quả.
Các biện pháp công tác công an, bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự bảo vệ Đại hội Đảng các cấp trên địa bàn Hà Tĩnh.
Bên cạnh đó, Công an Hà Tĩnh đã tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, các cuộc vận động gắn với thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hiện Công an Hà Tĩnh đã phủ kín công an xã tại 195 trên 195 xã thị trấn.
Nhân dân yên tâm phấn khởi, tình hình an ninh trật tự được giữ vững.
Thời gian tới, Công an Hà Tĩnh tiếp tục điều động công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Theo chủ trương của bộ, điều động mỗi xã thị trấn có ít nhất 5 đồng chí công an chính quy.
Mối quan hệ phối hợp giữa Công an Hà Tĩnh với Công an các tỉnh Bô Ly Khăm Xây và Khăm Muộn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trong công tác đảm bảo an ninh trật tự đạt hiệu quả cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận, biểu dương những thành tích kết quả.
Của lực lượng công an Hà Tĩnh đạt được trong những tháng đầu năm 2020 và những kết quả bước đầu.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, bảo vệ các sự kiện chính trị quan trọng năm 2020.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Hà Tĩnh.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương nắm chắc tình hình.
Đánh giá, dự báo sát, đúng tình hình, chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về an ninh trật tự, nâng cao chất lượng hoạt động.
Nghiệp vụ, nghiên cứu, phân tích dự báo tình hình, kịp thời đề xuất xây dựng các phương án.
Biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Tiếp tục củng cố, kiện toàn bộ máy tổ chức, ổn định cán bộ, tăng cường toàn diện cho công an cấp huyện.
Tăng cường công tác hậu cần kỹ thuật, đảm bảo tốt hơn yêu cầu công tác và chiến đấu.
Tập thể Công an tỉnh Hà Tĩnh phải giữ vững đoàn kết, thống nhất, dân chủ, công khai.
Minh bạch, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an chính quy.
Từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Hà Tĩnh, sáng nay đoàn công tác của Bộ Công an do.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Báo cáo với đoàn công tác, Công an huyện Đức Thọ nêu rõ, thời gian qua, Công an huyện Đức Thọ đã.
Bảo vệ an toàn Đại hội Đảng các cấp trên địa bàn, tiến tới Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh lần thứ 14.
Đại hội Đảng bộ toàn quốc lần thứ 13. Toàn lực lượng đã nắm chắc tình hình, triển khai đồng bộ các.
Biện pháp giữ vững an ninh trật tự, qua đó góp phần vào thành tích chung của huyện Đức Thọ được công.
Nhận huyện nông thôn mới, đồng thời triển khai thực hiện nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Phát biểu tại buổi làm việc.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận những kết quả của Công an huyện Đức Thọ.
Trong thời gian qua. Trong thành quả của huyện nông thôn mới có sự đóng góp xứng đáng của lực lượng.
Công an. Thời gian tới, tình hình diễn biến có tiềm ẩn nhiều phức tạp. Do vậy, để tiếp tục đảm bảo.
An ninh trật tự, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an huyện Đức Thọ phát huy truyền thống anh hùng.
Thực hiện tốt lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đối với lực lượng.
Công an, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất. Chỉ biết còn Đảng thì còn mình. Chủ động trong.
Mọi tình huống, làm tốt công tác phòng ngừa, tham mưu có hiệu quả với cấp ủy chính quyền địa phương.
Lãnh đạo công an các tỉnh các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức thực hiện tốt các chủ trương.
Của Bộ, thu nộp vũ khí vật liệu nổ, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tiếp tục điều động công an.
Chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, bố trí ít nhất mỗi xã thị trấn 5 đồng chí trong năm 2025.
Xây dựng hình ảnh đẹp về người cán bộ chiến sĩ công an Đức Thọ trong lòng nhân dân.
Trong một diễn biến khác, kể từ 0 giờ ngày mai, toàn thành phố Đà Nẵng chuyển trạng thái áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố, nhiều hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Được mở cửa trở lại. Cụ thể, các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép.
Bán mang về, nghiêm cấm bán tại chỗ. Các phương tiện vận tải hành khách công cộng trên địa bàn.
Thành phố được hoạt động trở lại nhưng chỉ được chở một nửa số người cho phép, chỉ cho phép dịch.
Vụ lưu trú hoạt động trở lại, tạm dừng các dịch vụ khác tại khách sạn, cơ sở lưu trú, tiếp tục dừng.
Các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo tín ngưỡng tập trung quá 20 người, các hoạt động kinh doanh.
Dịch vụ không thiết yếu như karaoke, vũ trường, rạp chiếu phim, thể dục thể thao, bãi tắm biển.
Hoạt động dạy và học trực tiếp, hoạt động vận chuyển hành khách liên tỉnh. Tiếp tục áp dụng.
Phương án chia tần suất đi chợ 3 ngày một lần. Những hoạt động khác được hoạt động trở lại nếu.
Có cam kết và đủ điều kiện thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Đối với các.
Sự kiện phục vụ mục đích chính trị, kinh tế xã hội thật sự cần thiết phải tổ chức thì sẽ.
Do cơ quan có thẩm quyền xem xét quyết định. Người dân tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không.
Cần thiết, bắt buộc mang khẩu trang khi ra khỏi nhà và thường xuyên rửa tay bằng dung dịch sát.
Khuẩn, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của pháp luật.
Còn liên quan đến trường hợp bệnh nhân số 1045 mắc COVID-19 tại thôn Khay, xã Thống Nhất.
Huyện Gia Lộc. Từ ngày hôm nay, tỉnh Hải Dương tiếp tục thiết lập vùng cách ly y tế tại hai khu vực.
Thuộc hai bệnh viện ở thành phố Hải Dương để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương tiến hành thiết lập vùng cách ly y tế đối với.
Đơn nguyên cấp cứu 2 khu nhà B. Còn tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình, cách ly y tế toàn bộ khu vực.
Phòng khám bệnh, phòng chụp X quang, phòng siêu âm và khoa xét nghiệm.
Thời gian cách ly y tế đối với hai khu vực thuộc hai bệnh viện này kéo dài 14 ngày kể từ ngày 4 tháng
Trước khi phát hiện mắc COVID-19, bệnh nhân số 1045 đã có hành trình di chuyển phức tạp qua nhiều cơ sở y tế.
Ngày 27 tháng 8, bệnh nhân khám tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Ngày 30, bệnh nhân đến khám tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Ngày 3 tháng 9, tỉnh Hải Dương đã thiết lập vùng cách ly y tế đối với một phần khu dân cư.
Bao gồm 36 hộ dân thuộc thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc trong vòng 28 ngày.
Một tin vui đó là ngày hôm nay đội tuyển xe tăng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã thi đấu xuất sắc.
Trong trận chung kết bảng 2 cuộc thi xe tăng hành tiến.
Trong khuôn khổ hội thao quân sự quốc tế Army Games 2020 diễn ra tại thao trường Alabino.
Ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Đây là lần đầu tiên đội xe tăng Việt Nam vô địch tại Army Games và chiến thắng này sẽ đưa các chiến sĩ của chúng ta.
Lên bảng 1 tại kỳ hội thao tiếp theo, chung sân đấu với các đối thủ mạnh như là Nga và Trung Quốc.
Ở vòng chung kết cuộc thi năm nay, đội tuyển xe tăng Quân đội Nhân dân Việt Nam tiếp tục sử dụng chiến mã màu vàng.
Trong khi đó, các đội tuyển Lào, Myanmar và Tajikistan lần lượt sử dụng các xe tăng màu đỏ, xanh lá cây và xanh dương.
Tại vòng chung kết bảng 2 của cuộc thi.
Thể thức thi đấu của vòng chung kết cuộc thi xe tăng hành tiến giống như vòng bán kết.
Theo đó, mỗi đội tham gia vòng chung kết có 3 kíp xe và sử dụng một xe tăng T-72B3, một xe tăng dự bị.
Mỗi kíp xe chạy 4 vòng, bao gồm vượt chướng ngại vật và tiêu diệt 8 mục tiêu theo quy định.
Kết quả chung cuộc, đội tuyển Việt Nam về thứ nhất.
Với thời gian 2 giờ 12 phút 42 giây, hạ 13 trên 24 mục tiêu. Trận chung kết năm nay đã nhận được sự cổ vũ nhiệt tình.
Từ khán giả là đông đảo bà con, sinh viên, người Việt đang sinh sống và học tập tại Nga, cũng như bạn bè Nga, Lào và nhiều quốc gia khác.
Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.